Vào sáng sớm ngày 13 tháng 12 theo giờ Mỹ, Tổng thống mới đắc cử Donald Trump chính thức thông báo lựa chọn giám đốc điều hành.
ExxonMobil, ông Rex Tillerson làm ngoại trưởng trong bộ máy chính quyền mới, bất chấp sự phản đối gay gắt của nhiều thượng nghị sĩ Mỹ.
Bên cạnh những vấn đề sẽ làm sáng tỏ lập trường của ông Tillerson trong phiên điều trần sắp tới, như sự ấm lên toàn cầu cho đến chương trình hạt nhân.
Tên lửa của Triều Tiên cũng như viện trợ nhân đạo của Mỹ cho các nước đang phát triển.
Nếu trở thành Ngoại trưởng Mỹ, ông Tillerson còn phải đối mặt với nhiều thách thức liên quan đến xung đột lợi ích với những hoạt động kinh doanh trước đây của ông.
Rex Tillerson là doanh nhân có 40 năm làm việc tại ExxonMobil.
Ông chịu trách nhiệm thiết lập các thỏa thuận khai thác dầu khí tại những khu vực còn bất ổn trên thế giới.
Trong quá khứ, ông Tillerson từng có nhiều năm xây dựng mối quan hệ với các đối tác Nga thông qua các hợp đồng làm ăn trị giá nhiều tỷ đô la.
Đích thân Tổng thống Nga Vladimir Putin trao tặng ông huân chương hữu nghị của Nga vì những đóng góp cho việc tăng cường hợp tác trong lĩnh vực năng lượng.
Tôi có mối quan tâm đặc biệt đến vấn đề này.
Việc ông Tillerson có mối quan hệ rất chặt chẽ với Tổng thống Nga Vladimir Putin vốn là câu chuyện được nhiều người biết đến và chúng ta không thể bỏ qua.
Tuy nhiên, tôi cũng sẽ chờ đợi để đưa ra quyết định có ủng hộ ông ấy hay không sau phiên điều trần ở Thượng viện.
Lãnh đạo phe đa số Cộng hòa tại Thượng viện Mitch McConnell.
Hay thượng nghị sĩ Marco Rubio bày tỏ quan ngại về ông Tillerson.
Đồng thời cho biết vẫn chưa quyết định ủng hộ hay phản đối lựa chọn này của ông Trump.
Thậm chí một số thượng nghị sĩ khác còn gọi sự lựa chọn ông Tillerson là đáng báo động và vô lý.
Bởi động thái này có thể khiến Nga dễ dàng can thiệp sâu hơn vào công việc nội bộ của nước Mỹ.
Ngay cả khi đã chấm dứt mọi mối liên hệ và đầu tư liên quan tới công việc kinh doanh.
Thì các quyết định của ông Tillerson khi trở thành Ngoại trưởng Mỹ, ví dụ như ủng hộ dỡ bỏ lệnh trừng phạt nhằm vào Nga.
Vì vấn đề Ukraine rõ ràng cũng dễ gây ra nghi ngờ về lợi ích trong những quyết định này. He is not interested. He doesn't wish that the Americans or
Hiện vẫn còn quá sớm để đưa ra những dự đoán về đường hướng của Rex Tillerson khi ông trở thành Ngoại trưởng Mỹ.
Nhưng ngay từ lúc này, có thể thấy con đường phía trước của ông Rex Tillerson sẽ không hề dễ dàng.